đồng chí hoàng văn thắng bí thư tri bộ bàn quỳnh thuận là một ví dụ là người đứng đầu cấp ủy đồng chí cùng tri bộ ra nghị quyết về việc chuyển đổi từ trồng ngô sang các cây công nghiệp cây ăn quả có hiệu quả cao hơn
Đồng chí Hoàng Văn Thắng, bí thư chi bộ bản Quỳnh Thuận là một ví dụ, là người đứng đầu cấp ủy, đồng chí cùng chi bộ ra nghị quyết về việc chuyển đổi từ trồng ngô sang các cây công nghiệp, cây ăn quả có hiệu quả cao hơn.

Đó các cây như đào và sa nhân là chủ đạo, mang lại nguồn thu hơn 200 triệu đồng mỗi năm.
Sau khi đã trừ các khoản chi phí đầu vào.
Sự chăm chỉ của đồng chí Thắng không chỉ để phát triển kinh tế gia đình.
Mà còn để tạo nên một mô hình nhằm khích lệ bà con trong bản học tập, làm theo.
Kể cả bí thư, kể cả đảng viên trong chi bộ là phải gương mẫu.
Chấp hành những mọi chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Và tiên phong gương mẫu là phát triển sản xuất.
Mình phải làm ra mô hình trước để có hiệu quả thì bà con nó mới theo, mới học.
Lúc đấy là triển khai nó dễ hơn.
Cũng như là để cho bà con tự tìm tòi, tự phát.
Thì kể cả mình vận động cũng không được.
Cái gì cái mà phải làm ra hiệu quả kinh tế rồi họ mới theo.
Vai trò của tri bộ, đảng viên ở Thuận Châu không chỉ được thể hiện trong lĩnh vực phát triển kinh tế tại địa phương.
Mà còn cả trong các lĩnh vực khác.
Chi bộ trạm y.
Tế xã Triềng Pha là một tri bộ trẻ.
Tuy mới được thành lập vài năm trở lại đây.
Nhưng kể từ khi có sự lãnh đạo chỉ đạo của tri bộ.
thì chất lượng khám chữa bệnh cho người dân đã có những bước tiến đáng ghi nhận.
Mỗi ngày, cán bộ, y bác sĩ tại trạm tổ chức khám chữa bệnh cho hàng chục lượt bệnh nhân trong xã.
Bên cạnh đó, việc tổ chức tuyên truyền y tế về các lĩnh vực phòng ngừa bệnh dịch.
Dinh dưỡng cho trẻ em được đội ngũ y bác sĩ thực hiện thường xuyên.
Người dân trong xã cũng nhờ đó mà được tiếp cận với các kiến thức cần thiết.
Để nâng cao sức khỏe bản thân và gia đình. Bây giờ các y bác sĩ đến nhà hướng dẫn cách chăm sóc con, nuôi con thì bây giờ chị cũng cảm thấy con tăng cân và khỏe mạnh hơn nhiều. Ngày xưa mình cũng chăm con rất đầy đủ nhưng mà cũng khỏe mạnh thôi.
Phát huy vai trò của đảng viên.
Tri bộ trạm y tế xã Trường Pha đã gắn việc thực hiện những chỉ thị.
nghị quyết của Đảng bộ các cấp với công tác chuyên môn.
Qua đó góp phần tích cực vào việc thực hiện các chỉ tiêu về xã hội mà Đại hội Đảng các cấp đã đề ra. Trong thời gian qua thì chi bộ cũng trực tiếp chỉ đạo lãnh đạo thì công tác khám chữa bệnh của nhân.
Dân trong xã cũng đạt được một cái số kết quả cũng khả quan và công tác tuyên truyền.
Vận động thì chúng tôi cũng đã có một số cán bộ.
Ví dụ như cán bộ kiêm được cái chuyên trách truyền thông giáo dục sức khỏe.
Thường xuyên kịp thời xuống đến bản tuyên truyền tới mọi người dân.
Để đạt được hiệu quả cao hơn nữa trong phát triển kinh tế xã hội.
Các cấp ủy ở Thuận Châu tập trung đẩy mạnh công tác phát triển Đảng.
Bồi dưỡng, đào tạo họ trở thành những cán bộ, công chức.
Và những người có trách nhiệm, ý thức cao với công việc, với cộng đồng xung quanh.
Các đồng chí được kết nạp vào Đảng thì đã hiểu rõ mục đích.
Ý nghĩa đảng viên là gì, luôn đi đầu các phong trào của xã nhà.
Nhằm phục vụ các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của xã nhà.
Huyện Thuận Châu đã kết nạp được 672 đảng viên ở các bản mà chưa có chi bộ.
Cũng như là trường học và trạm y tế cho các chi bộ.
Và từ đó thì đã nâng cao được cái chất lượng đảng viên của toàn Đảng bộ lên.
Và các cái đảng viên này đã phát huy được cái tính tiên phong của đảng viên.
Đem đến các chương trình nghị quyết của Đảng và Chính phủ đến với người dân.
Có thể thấy, việc củng cố, nâng cao chất lượng, phát huy vai trò tiên phong, gương mẫu.
Của đội ngũ đảng viên ở cơ sở làm đòn bẩy để phát triển kinh tế xã hội của Thuận Châu.
Là hướng đi đúng.
Bởi đối với đồng bào các dân tộc thiểu số, khi trình độ nhận thức còn chưa đồng đều.
Thì cần phải có một đội ngũ cán bộ, đảng viên miệng nói tay làm.
Vừa tuyên truyền vừa thực hiện để dân tin tưởng và cùng chung tay thực hiện.
Các chủ trương, nghị quyết của Đảng đề ra.